Sau 2 ngày làm việc, sáng nay, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phiên bế mạc hội nghị lần thứ 22.
Ban chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 10. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy đã phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong 2 ngày làm việc với tinh thần khẩn trương, thẳng thắn, dân chủ, đổi mới và phát triển.
Hội nghị đã có 162 ý kiến phát biểu thảo luận, cho ý kiến các nội dung tại kỳ họp.
Phát biểu bế mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy đã nhấn mạnh.
Năm 2018, kinh tế của thành phố tiếp tục có bước tăng trưởng đạt 8,3%, thu ngân sách đạt 98%, phát triển 46.000 doanh nghiệp.
Đời sống nhân dân ngày càng được cải thiện, đặc biệt trong lĩnh vực thu hút vốn đầu tư nước ngoài đạt cao nhất của cả nước.
Với hơn 7,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 22% so với năm 2017. Quốc phòng, an ninh được giữ vững.
Công tác cải cách hành chính và sắp xếp bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả đang được triển khai tích cực ở thành phố và các địa phương.
Phát huy những kết quả đạt được, năm 2019, thành phố phấn đấu giữ vững tốc độ tăng trưởng 8,5.
Thu ngân sách vượt chỉ tiêu đề ra, thực hiện tốt nghị quyết 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Để thu hút các nhà khoa học và vốn đầu tư nước ngoài, đồng thời tiếp tục tăng cường các biện pháp chống ngập, giảm ùn tắc giao thông.